Tại Cung Thiếu nhi thành phố Đà Nẵng, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc mừng các cháu thiếu nhi Đà Nẵng nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Ghi nhận và biểu dương những cách làm hay của lãnh đạo và các sở ngành thành phố Đà Nẵng.
Trong việc bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Cũng như chúc mừng kết quả học tập rèn luyện của các thiếu nhi Đà Nẵng trong những năm qua.
Đồng thời nhắc nhở các em cần nỗ lực hơn nữa để trở thành những con ngoan trò giỏi của gia đình và nhà trường.
Phấn đấu trở thành những công dân có ích cho xã hội, góp phần xây dựng thành phố và đất nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác.
và các đồng chí lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã tặng 160 xuất quà cho các cháu thiếu nhi Đà Nẵng.
Trẻ em là nạn nhân chất độc màu da cam dioxin và có hoàn cảnh khó khăn đang được nuôi dưỡng.
Tại trung tâm nuôi dạy trẻ em trên địa bàn Đà Nẵng.